Hôm qua 20 tháng 1, Công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ 7 đối tượng, vận động đầu thú 3 đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng và giết người.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Lạng Sơn khiến một người chết, hai người bị thương.
Trước đó vào hồi 23 h ngày 13 tháng 1 tại khu đô thị Phú Lộc 4, thành phố Lạng Sơn đã xảy ra vụ va chạm giữa nhóm nhân viên của một quán bar.
Và nhóm đối tượng người Quảng Ninh. Hậu quả làm Vũ Đại Nghiệp sinh năm 1994 trú tại Quảng Ninh tử vong và hai đối tượng khác bị thương.
Ngay sau sự việc, Công an tỉnh Lạng Sơn đã khẩn trương điều tra và bắt tạm giam 7 đối tượng đều trú tại Lạng Sơn.
Chiều cùng ngày tiếp tục vận động ba đối tượng ra đầu thú.